các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo đó, căn cứ báo cáo của trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc tế Mỹ và biên bản làm việc của đoàn kiểm tra, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu Chủ tịch Hội đồng trường, hiệu trưởng trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông quốc tế Mỹ khẩn trương thực hiện đúng theo các văn bản quy định về hoạt động chuyên môn, quản lý nhà trường, quy định nhiệm vụ và quyền hạn của hiệu trưởng đối với hoạt động giáo dục của trường.
Họ cho rằng việc nhà trường mở cửa hiện tại chỉ để đối phó dư luận, nhưng như vậy là đang đẩy con trẻ vào tình trạng không được học tập.
Hiện vụ việc này vẫn đang thu hút được rất nhiều sự quan tâm chú ý của dư luận.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.